Chiều qua 29 tháng 9 tại Hà Nội, Đại sứ quán Thụy Điển đã tổ chức hội thảo.
Giải pháp kỹ thuật và tài chính trong lĩnh vực năng lượng tái tạo của Thụy Điển.
Hội thảo đã kết nối các doanh nghiệp, tổ chức của Thụy Điển và các nhà đầu tư, nhà thầu EPC.
Hoạt động trong lĩnh vực năng lượng tái tạo ở Việt Nam.
Tạo khả năng hợp tác giữa các doanh nghiệp hai nước trong lĩnh vực này.
Sẵn sàng tâm thế hợp tác, các công ty Thụy Điển đã chia sẻ những công nghệ sản xuất năng lượng cho Việt Nam.
Như lưới kỹ thuật số, tự động hóa lưới lợi thế về kết nối 4G, 5G trong chuỗi giá trị năng lượng.
Công nghệ đa tua bin cho các dự án điện gió gần và xa bờ.
Trạm biến áp cho điện xoay chiều dưới hình thức dự án chìa khóa trao tay.
Với nhiều nét tương đồng giữa hai quốc gia, các doanh nghiệp Thụy Điển có thể đồng hành cùng Việt Nam.
Trên con đường phát triển năng lượng bền vững.
Điều này cần cộng đồng doanh nghiệp hiện thực hóa qua các chương trình hợp tác cụ thể.